Tại tỉnh vùng cao biên giới Lai Châu, ngày ngày các thầy cô giáo nơi đây bằng tấm lòng yêu nghề, yêu trẻ đã hy sinh niềm riêng để bám trường, bám bản, vận động học sinh ra lớp và yêu thương chăm sóc các em như người con trong gia đình.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Sau những giờ lên lớp, cô giáo Quách Thị Diệu, giáo viên trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở xã Pa Vệ Sủ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, lại bộn bề bên trang giáo án.
Cô Diệu quê ở Thanh Hóa, lên Lai Châu công tác và được phân vào xã Pa Vệ Sủ từ năm 2011 đến nay.
Dịp nghỉ hè và Tết, cô giáo Diệu mới được về thăm chồng con.
Ở nơi biên viễn, cô giáo Diệu lại dồn tình yêu thương cho học sinh đồng bào.

Chúng tôi là những giáo viên ở dưới xuôi lên đây đem những con chữ lên để phục vụ cũng như là truyền đạt kiến thức đến cho các em học sinh ở vùng sâu vùng xa.
Chúng tôi phải đến trường sớm hơn so với những cái vùng thuận lợi khác.
Bởi vì sao? Chúng tôi đến để đến từng bản, thậm chí là đến từng nhà để nói chuyện và vận động các em ra trường.
Tuy rằng là các em đã ra trường rồi nhưng mà để giữ các em ở lại trường còn là cái là khó hơn đấy các anh ạ.
Tức là các em ra trường.
Không có sự chăm sóc, không có cái sự gọi là đùm bọc hay yêu thương của các thầy cô thì các em sẽ lại bỏ về bản.
Cho nên là chúng tôi là một người giáo viên nhưng mà chúng tôi mang trọng trách rất là to lớn.
Đó là vừa là một người cha, người mẹ, rồi là chúng tôi còn phải chăm lo cho các em từ bữa ăn, giấc ngủ.
Tạo điều kiện cho các em thuận lợi nhất để các em ở lại trường, các em được ăn chơi, được ăn, được chơi và được vui vẻ mỗi khi đến trường.
Đến với vùng cao biên giới Lai Châu bằng tấm lòng yêu nghề, yêu trẻ.
Thầy cô giáo nơi đây đã hy sinh niềm riêng để bám trường bám bản, vận động học sinh ra lớp.
Học sinh hoàn cảnh khó khăn, các thầy cô giáo chắt bóp tiền lương để mua cho các em bộ quần áo, mặc tự tin đến trường.
Mua cho đôi dép, kẻo bỏng rát đôi chân, vỗ về lúc ốm đau.
Đường từ bản đến đây cách khoảng 20.
Cây số cho đến đây học rất là vui, được gặp các bạn ở bản khác nhau.
Với lại được thầy cô quan tâm rất chu đáo.
Có thể nói thế này, các thầy cô ở đây hy sinh rất nhiều và cống hiến cũng rất nhiều.
Bởi lẽ là chế độ chính sách thì nó lại đang có cái việc là không đồng đều.
Rất nhiều thầy cô giáo rất vất vả nhưng mà chính sách thì không nhiều.
Nhưng mà thầy cô đã có thể nói là hết sức quyết tâm.
Thậm chí nhiều thầy cô bỏ cả tiền túi của mình để chăm lo cho học sinh.
Để mua sách vở cho học sinh.
Và có chế độ chính sách.
Học sinh để học sinh đến trường.
Tại huyện biên giới Mường Tè, cách trung tâm thành phố Lai Châu hơn 120 km.
Đời sống của bà con dân tộc còn nhiều thiếu thốn.
Nên phó mặc việc học của con em mình cho nhà trường.
Yêu nghề, yêu học sinh nên các thầy giáo, cô giáo luôn cố gắng khắc phục khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, nỗ lực xây dựng sự nghiệp giáo dục phát triển.
Hiện nay, ở Mường Tè, công tác huy động học sinh các cấp ra lớp luôn đạt 85%.
Tỷ lệ chuyên cần trên.